Ngày 16 tháng 5, UBND tp Hồ Chí Minh cũng đã có văn bản khẩn cấp yêu cầu các sở ban ngành, quận huyện, doanh nghiệp của thành phố khẩn cấp có biện pháp phòng ngừa, khắc phục sự cố do mã độc WannaCry gây ra.
Nếu gặp sự cố cần cách ly khỏi toàn bộ hệ thống.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương, đơn vị tăng cường kiểm tra, giám sát thường xuyên các hệ thống công nghệ thông tin, kịp thời phát hiện các dấu hiệu bất thường trên hệ thống để khắc phục.
Đồng thời cập nhật thường xuyên các văn bản và lỗi của hệ thống điều hành các máy chủ, máy trạm và các thiết bị công nghệ thông tin khác, phiên bản mới nhất của các chương trình phòng chống mã độc đang cài đặt tại đơn vị.
Theo công ty an ninh mạng BKAV, Việt Nam hiện có tới 52% máy tính tồn tại lỗ hổng Eternal Blue. Đây là lỗ hổng đang bị mã độc mã hóa tống tiền WannaCry khai thác để tấn công, mã hóa dữ liệu của người tiêu dùng trên khắp thế giới.
Trước cuộc tấn công mạng máy tính quy mô lớn.
Đang diễn ra trên toàn cầu bởi mã độc mang tên WannaCry, Ban quản trị hệ thống email công vụ thành phố Đà Nẵng đã đi phát thư cảnh báo mã độc máy tính để các cơ quan sử dụng hệ thống email công vụ của thành phố phòng ngừa.
Bên cạnh thông tin về cuộc tấn công mạng máy tính do mã độc mang tên WannaCry, Ban Quản trị hệ thống email công vụ thành phố Đà Nẵng cũng hướng dẫn người dân dùng hệ thống email công vụ thành phố thực hiện các biện pháp xử lý khẩn cấp mã độc như cập nhật ngay các phiên bản hệ điều hành Windows.
Cũng như các chương trình antivirus đang sử dụng.
Cẩn trọng khi nhận được email có đính kèm và các đường link lạ được gửi trong email.
Trên các trang mạng xã hội, công cụ chat. Cẩn thận khi mở trong các file đính kèm ngay cả khi nhận được từ những địa chỉ quen thuộc.
Đặc biệt không nên mở các đường dẫn có đuôi .hta hoặc đường dẫn có cấu trúc không rõ ràng, các đường dẫn rút gọn link và thực hiện các biện pháp lưu trữ dữ liệu quan trọng.
Đơn vị này cũng đưa ra khuyến cáo và hướng dẫn đối với quản trị viên hệ thống trong việc kiểm tra máy chủ.
Đồng thời đưa các đường link để cập nhật.
Mềm, hệ thống phù hợp cũng như để kiểm tra xem máy tính có bị nhiễm virus hay không.